Trước những nghi vấn và lo ngại về việc nCoV có thể lây qua không khí.
Mới đây, các nhà nghiên cứu Đại học Bristol, Anh đã có kết quả mới nhất về vấn đề này.
Liệu có hay không khả năng lây nhiễm COVID-19 qua không khí?
Hãy cùng chúng tôi theo dõi ngay sau đây.
Các nhà nghiên cứu của Đại học Bristol của Anh cho rằng nCoV mất phần lớn khả năng lây nhiễm.
Sau 5 phút ở trong không khí và giảm nguy cơ tới 90% sau 20 phút.
Các phát hiện được Trung tâm Nghiên cứu Aerosol thuộc Đại học Bristol, Anh được Guardian dẫn lại nhấn mạnh.
Tầm quan trọng của giữ khoảng cách vật lý và đeo khẩu trang trong ngăn ngừa lây lan COVID-19 ở phạm vi ngắn.
Hệ thống thông gió dù vẫn quan trọng nhưng có thể sẽ có ít tác dụng hơn.
Mọi người dồn sự chú ý vào những không gian thông gió kém và lo lắng về nguy cơ nCoV lây truyền hàng mét trong không khí.
Hoặc là khắp căn phòng.
Tôi không nói điều đó không xảy ra, nhưng tôi nghĩ nguy cơ phơi nhiễm lớn nhất là khi bạn ở gần ai đó.
Giáo sư Jonathan Red, giám đốc trung tâm nghiên cứu Aerosol, tác giả chính của nghiên cứu cho biết.
Khi bạn di chuyển ra xa hơn, không chỉ aerosol loãng xuống mà khả năng lây nhiễm của virus cũng giảm.
Vì virus đã mất đi khả năng lây truyền theo thời gian, ông nói thêm.
Các nhà nghiên cứu tại Đại học Bristol đã phát triển thiết bị cho phép họ tạo ra các giọt nhỏ.
Chứa virus và chúng bay nhẹ nhàng giữa hai vòng điện trong khoảng thời gian từ 5 giây đến 20 phút.
Đồng thời kiểm soát chặt chẽ nhiệt độ, độ ẩm và cường độ của tia cực tím của môi trường xung quanh.
Nghiên cứu chưa được bình duyệt cho rằng khi các hạt virus rời khỏi điều kiện ẩm và giàu carbon dioxide của phổi.
Chúng nhanh chóng mất nước và bị khô, trong khi môi trường có nồng độ carbon dioxide thấp hơn cũng làm tăng nhanh chóng độ pH.
Cả hai yếu tố này đều ngăn cản khả năng virus lây nhiễm cho tế bào người.
Nhưng tốc độ làm khô các hạt thay đổi tùy theo độ ẩm tương đối của không khí xung quanh.
Khi độ ẩm không khí dưới 50%, tương tự không khí tương đối khô ở nhiều văn phòng.
Virus mất khoảng một nửa khả năng lây nhiễm trong vòng 5 giây.
Sau đó suy giảm chậm hơn và ổn định hơn, với tỷ lệ mất thêm 19% sau 5 phút.
Ở độ ẩm không khí 90%, tương đương phòng xông hơi hoặc phòng tắm.
Quá trình suy giảm khả năng lây nhiễm diễn ra từ từ hơn.
Virus còn 52% khả năng lây nhiễm sau.
Phút, giảm xuống chỉ còn 10% sau 20 phút.
Sau đó không còn sự khác biệt giữa hai điều kiện.
Tuy nhiên, nhiệt độ không khí không tạo ra khác biệt nào đối với khả năng lây nhiễm của virus.
Trái ngược quan điểm phổ biến cho rằng.
nCoV có khả năng lây truyền thấp hơn ở nơi có thời tiết nóng.
Điều đó có nghĩa là đến hôm nay tôi gặp bạn bè ăn trưa trong quán rượu.
Rủi ro chính là tôi có thể lây lan cho bạn hoặc bạn lây cho tôi.
Không phải là từ ai đó ở bên kia của quán.
Giáo sư Red nhấn mạnh thêm rằng.
Điều này cho thấy tầm.
Quan trọng của việc đeo khẩu trang trong những tình huống mọi người không thể duy trì giãn cách.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Thì tiêm vaccine vẫn là một trong những cách hiệu quả nhất để đối phó với đại dịch.
Tuy nhiên, cơ quan quản lý dược phẩm của Liên minh châu Âu, EU.
Cảnh báo thường xuyên, tiêm tăng cường vaccine COVID-19.
Có thể ảnh hưởng xấu đến hệ miễn dịch và không khả thi.
Cơ quan quản lý dược phẩm châu Âu EMA.
Cho biết các mũi tiêm tăng cường lặp lại 4 tháng một lần có thể làm yếu hệ miễn dịch.
Và khiến cho người tiêm mệt mỏi, Bloomberg đưa tin.
Cơ quan này khuyến nghị các quốc gia nên tăng khoảng cách thời gian chỉ được tiêm tăng cường.
Và thực hiện vào thời điểm bắt đầu mùa lạnh ở mỗi bán cầu.
Giống như với chiến lược tiêm chủng ngừa cúm.
Các mũi tăng cường có thể tiêm một hoặc hai lần.
Song đó không phải là điều mà chúng tôi cho rằng nên lặp lại liên tục.
Marco Cavaleri, người đứng đầu bộ phận phụ trách các mối đe dọa.
Về sức khỏe và chiến lược vaccine của EMA nói.
Chúng ta cần suy nghĩ nhiều hơn.
Về cách chuyển đổi từ bối cảnh đại dịch sang bối cảnh bệnh đặc hữu, ông cho biết thêm.
Khuyến cáo của EMA được đưa ra giữa lúc một số quốc gia đang cân nhắc tiêm mũi tăng cường thứ hai.
Nhằm tăng khả năng bảo vệ người dân trước làn sóng dịch do biến chủng Omicron gây ra.
Vào đầu tháng này, Israel đã trở thành quốc gia đầu tiên triển khai mũi tiêm vaccine ngừa COVID-19 thứ tư.
Và cũng là mũi tăng cường thứ hai cho những người trên 60 tuổi.
Trong khi đó, Anh cho biết ba mũi vaccine vẫn có hiệu quả bảo vệ tốt và chưa cần tiêm thêm.
Nhưng sẽ xem xét.
Khi có thêm dữ liệu.
Thành phố Hà Nội đã ghi nhận trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên về từ nước Anh.
Được phát hiện tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Để chủ động kiểm soát tình hình COVID-19 trong bối cảnh biến thể Omicron có thể xâm nhập và lây lan nhanh.
Bộ Y tế đã đề nghị trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo quyết liệt.
Tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về chủ động phòng chống biến thể Omicron.
Chủ động xây dựng các kịch bản, phương án sẵn sàng đáp ứng với các tình huống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, bảo đảm thuốc vật tư.
Trang thiết bị y tế theo phương châm bốn tại chỗ và có phương án huy động, điều động.
Bổ sung nhân lực y tế, tiếp tục phát huy vai trò của tổ covid 19 cộng đồng.
Trạm y tế lưu động, không để xảy ra tình trạng người bệnh không liên hệ được với cơ sở y tế.
Không được tư vấn, cấp phát thuốc điều trị.
Tăng cường giám sát quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài.
Lưu ý kiểm tra điều kiện lưu trú của các trường hợp này nhằm đảm bảo không tiếp xúc với xung quanh.
Khi mới nhập cảnh theo quy định, tăng cường giám sát tại cộng đồng.
Để phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ, khoanh vùng, xử lý kịp thời.
Triệt để ổ dịch, không để lây lan ra cộng đồng, phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ.
Viện Pasteur để gửi mẫu bệnh phẩm nghi nhiễm biến thể Omicron để tiến hành xét nghiệm giải trình tự gen khẳng định.
Vì vậy, để đảm bảo an toàn phòng chống dịch Covid-19 tại các khu công nghiệp hay là trường học.
Cần tăng cường công tác phòng chống, hạn chế không tụ tập đông người khi không cần thiết và thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Trong thời điểm chưa tìm được loại thuốc để chống lại làn sóng COVID-19.
Nhưng hiện nay, sự xuất hiện của nhiều biến.
Mới làm người dân hoang mang.
Mới đây, phát hiện biến thể Omicron, mặc dù vẫn còn nhiều điều chưa lý giải hết về Omicron.
Theo các chuyên gia cho biết, biến chủng này có thể khiến người nhiễm mắc hội chứng COVID kéo dài.
Biến chủng Omicron đang lây lan nhanh trên toàn cầu với số ca mắc tăng đáng kể.
Theo chuyên gia cho biết, biến chủng này có thể dẫn tới hội chứng COVID-19 kéo dài, kể cả ở người có biểu hiện nhẹ.
Chuyên gia đến từ Đại học thành phố New York của Mỹ cho biết.
Chúng ta nên giả định rằng.
Biến chủng Omicron có thể gây ra điều tương tự như các biến thể trước đó, cho đến khi có bằng chứng phủ nhận.
Tuy nhiên, nghiên cứu trước đây cho thấy rằng việc tiêm phòng có thể làm giảm đáng kể nguy cơ mắc hội chứng COVID-19 kéo dài.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, hội chứng COVID-19 kéo dài được định nghĩa là tình trạng bệnh nhân.
Mặc dù đã hồi phục khỏi COVID-19 cấp tính, nhưng các triệu chứng vẫn còn kéo dài trên 4 tuần kể từ lúc khởi phát nhiễm trùng.
WHO ước tính.
Đến 20% bệnh nhân covid mười chín.
Trải qua các triệu chứng kéo dài trong nhiều tháng sau khi mắc bệnh.
Giống với COVID-19 cấp tính, hội chứng COVID-19 kéo dài gây tổn thương và biểu hiện triệu chứng ở nhiều cơ quan.
Bao gồm hô hấp, tim mạch, tâm thần kinh, tiêu hóa, nội tiết, thận, da lông.
Các triệu chứng thường gặp nhất là mệt mỏi kéo dài, đau đầu, đau cơ khớp, ho, khó thở.
Đặc biệt là khó thở khi vận động gắng sức, rụng tóc, mất mùi vị, giảm khả năng nhận thức, giảm tập trung.
lú lẫn hay các rối loạn tâm lý như lo âu, trầm cảm, rối loạn giấc ngủ.
Theo thống kê của Anh cho rằng, hai nhóm tỷ lệ mắc hội chứng COVID-19 kéo dài nhiều nhất sẽ thuộc nhóm đối tượng nữ.
Có độ tuổi từ 35 đến 49 tuổi.
Vì vậy, trong bối cảnh số ca mắc Omicron đang tăng vọt trên toàn cầu và trong nước ta.
Chúng ta nên tiêm phòng và tiêm nhắc lại để giảm nguy cơ mắc bệnh nặng.